Thưa quý vị, có thể thấy rằng trong thời gian qua, lực lượng công an không những không quản ngại vất vả hiểm nguy.
Dốc toàn bộ lực để ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh COVID-19. Tuy nhiên thì vô cảm trước những sự hy sinh đó.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã có không ít người có những hành vi cản trở, chống đối.
Thậm chí là còn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ khi bị nhắc nhở thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Khuya 5 tháng 9, nhận được tin báo có một số thanh niên tổ chức ăn nhậu tại một khu nhà trọ.
Đang bị phong tỏa ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Công an xã Long Thọ đã cử ba công an viên đến giải quyết.
Khi lực lượng công an nhắc nhở những người ăn nhậu thì hai đối tượng với Lê Hoàng Tân, 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ, 33 tuổi.
đều quê tỉnh Bạc Liêu, lớn tiếng thách thức.
Sau đó Nhớ chạy vào bếp lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật lấy cây ba chắc trên tay anh Cái Thiện Vĩ rồi đập trúng bụng của anh Vĩ.
Hỏi sự việc ra thì các đối tượng có dấu hiệu là say xỉn, không có tỉnh táo. Thì khi hỏi làm việc thì bắt đầu các đối tượng không có chấp hành, bắt đầu gây gổ chống đối.
Manh động như vậy, chúng tôi đã tiến hành khống chế và bắt giữ đối tượng và đưa về trụ sở để làm việc.
Em cầm dao chém trúng một anh công an.
Khi vào đây em thấy hối hận.
Còn đây là đối tượng Vũ Nhật Tân, 38 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Trước đó khi đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở phường Bảo Vinh.
Thì Tân bị lực lượng công an ra hiệu dừng xe để kiểm tra và khai báo y tế theo quy định.
Thế nhưng Tân chưa thực hiện xong việc khai báo y tế cũng như chưa nêu được lý do chính đáng để đi vào địa bàn xã Bình Lộc.
Thì đã tự ý rời khỏi khu chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Lúc này các cán bộ tại chốt kiểm soát yêu cầu Tân quay trở lại để khai báo y tế.
Nhưng đối tượng không chấp hành và lớn tiếng chửi rủa, lăng nhục lực lượng làm nhiệm vụ.
Đồng thời nổ máy xe đâm về phía lực lượng chức năng.
Hành động liều lĩnh, manh động và xem thường pháp luật của Tân.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Tuyên phạt 14 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành tuyên truyền.
Để mọi người dân hiểu được công tác phòng chống dịch.
Những trường hợp chống người thi hành công vụ thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Những đối tượng chống người thi hành công vụ.
đặc biệt là chống lại lực lượng phòng chống dịch covid mười chín
Cần phải xử lý nghiêm, đúng pháp luật để răn đe, giáo dục.
Để bảo đảm tính nghiêm minh và sự hiệu quả trong thực thi các biện pháp phòng chống dịch.